Đêm 28 rạng sáng ngày 29 tháng 6 trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang có mưa vừa mưa to và dông, có nơi mưa rất to, lượng mưa có nơi lên tới 198 mm.
Các khu vực có mưa lớn và bị thiệt hại nặng tập trung tại các xã của huyện Na Hàng và Lâm Bình.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Tuyên Quang, đến nay mưa lớn đã làm 38 nhà dân bị ngập nước.
Bùn đất tràn vào nhà, 9 con trâu bị chết do lũ cuốn trôi, nhiều diện tích lúa và hoa màu bị đất sạt lở vùi lấp, khoảng 6.000 m2 ao nuôi thủy sản bị thiệt hại.
Nhiều vị trí trên các tuyến đường liên xã thuộc huyện Lâm Bình bị sạt ta luy dương và toa ly âm.
Sạt lở tại đèo Khao Lắc, thị trấn Lang Căn, huyện Lâm Bình gây ách tắc giao thông, hai điểm trường bị ngập lụt, sập tường rào, hư hỏng nhiều trang thiết bị.